Bộ trưởng Tài chính nhóm các nước công nghiệp phát triển hàng đầu thế giới G7 đã thảo luận chiến lược thúc đẩy hoạt động kinh tế vốn đang bị tê liệt bởi đại dịch COVID-19.
Cuộc trao đổi được tiến hành qua điện thoại với sự tham gia của các quan chức tài chính hàng đầu của Canada, Pháp, Đức, Italy, Nhật Bản, Anh, Liên minh châu Âu và nhóm Eurogroup.
Một trong những vấn đề được đưa ra thảo luận là tầm quan trọng của vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài FDI, cũng như việc sử dụng cơ chế sàng lọc đầu tư để xác định các rủi ro an ninh quốc gia.
Lãnh đạo nhóm G7 đã nhất trí phối hợp tái mở cửa các nền kinh tế của nhóm này sau đại dịch và bảo đảm các chuỗi cung ứng đáng tin cậy trong tương lai.
Các nhà lãnh đạo G7 cũng duy trì cam kết triển khai mọi biện pháp cần thiết để bảo đảm một phản ứng toàn cầu mạnh mẽ và có tính phối hợp đối với cuộc khủng hoảng y tế này.
Cũng như thảm họa liên quan đến kinh tế và nhân đạo nhằm mục tiêu phục hồi bền vững.